Vào khoảng 23 h ngày 11 tháng 11, Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương phối hợp với Công an xã Bình Xuyên.
Đã tiến hành kiểm tra quán karaoke Golden địa chỉ tại thôn Bình Đê, xã Bình Xuyên.
Do Trần Văn Quang sinh năm 1988 đứng tên đã phát hiện một số trường hợp khách đến hát và tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại phòng Hoàng Gia 1 của quán, tổ công tác đã phát hiện 7 nam nữ thanh niên, trong đó có 4 khách.
Và ba nữ nhân viên phục vụ đang tụ tập bay lắc, một số có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một mảnh vỡ dạng bột nén màu xanh.
Nghi là ma túy dạng kẹo cùng với một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Những thanh niên trên trong độ tuổi từ 20 đến 35 đến từ các tỉnh Hải Dương, Hà Nội, Nam Định, Long An, Yên Bái.
Qua test nhanh có 5 trường hợp dương tính với ma túy.
Ngoài số khách và nhân viên nói trên, tại quán còn có 13 nhân viên nữ và một số nhân viên nam.
Đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau đang có mặt tại phòng nghỉ chờ phục vụ.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Giang tiếp tục xác minh làm rõ.